Số vịt trên theo đúng quy định. Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, những công nhân xây dựng đối diện tòa nhà HH4A khu đô thị Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội đã phát hiện ở khu vực này giữa tòa nhà có khói bốc lên kèm theo mùi khét.
Khu vực cháy được xác định ở vào khoảng tầng 33 của tòa nhà. Cơ quan chức năng nhận định đám cháy phát ra từ khu vực hộp kỹ thuật điện.
Vụ cháy tuy không lớn, không bùng lên thành lửa, nhưng khói đen mù mịt lan khắp các phòng khiến người dân hoảng sợ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy Hoàng Mai đã điều gần 10 xe cứu hỏa đến hiện trường. Lực lượng cứu hộ sử dụng nhiều thang chuyên dụng tiếp cận các tòa nhà từ các cửa sổ để giải cứu những người mắc kẹt.
Cho đến thời điểm này, lực lượng cứu hộ đã cứu được hàng chục người có hiện tượng suy hô hấp do hít phải khói độc.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đang tiến hành kiểm tra từng tầng của tòa nhà để bảo đảm an toàn. Người dân cũng đã được sơ tán an toàn ra khỏi tòa nhà.
Trong những ngày vừa qua, tình hình bệnh sốt xuất huyết và tay chân miệng tại thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục gia tăng và chưa có dấu hiệu suy giảm do khu vực này đang bước vào mùa mưa.
Ghi nhận tại khoa nhiễm thần kinh và khoa sốt xuất huyết Bệnh viện Nhi đồng 1, trung bình mỗi ngày tiếp nhận hàng trăm ca bệnh tay chân miệng và sốt xuất huyết vào điều trị nội trú.
Nhiều trường hợp nặng đến mức bị trụy tim mạch, suy hô hấp, có dấu hiệu thiếu máu và xuất huyết tiêu hóa.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết và tay chân miệng gia tăng nhanh chóng, Sở Y tế thành phố đã tổ chức 5 đoàn kiểm tra tại các ổ dịch nhằm giám sát dịch bệnh.
Ngoài ra, từng gia đình cần tìm hiểu và có các biện pháp phòng chống bệnh để bảo vệ sức khỏe cho gia đình và cộng đồng.
Tin thế giới.
Vào tối ngày hôm qua, ít nhất hai người thiệt mạng và 34 người khác bị thương trong một vụ tấn công bằng bom xăng trên xe buýt gần trung tâm thành phố Cape Town của Nam Phi.
Vụ nổ xảy ra vào khoảng 19 giờ 40 phút theo giờ địa phương. Trong số những người bị
Bốn người đang trong tình trạng nguy kịch và rất nhiều người khác bị bỏng nhẹ.
Chính quyền địa phương cho biết hiện vẫn chưa rõ động cơ của kẻ gây ra vụ nổ.
Rất có thể đây chỉ là một hành động mang tính tự phát bởi khu vực này chưa hề ghi nhận bất kỳ tình trạng bất ổn nào.
Hãng Yonhap ngày hôm qua đưa tin, Triều Tiên công bố kế hoạch đưa hàng loạt vệ tinh mới bằng tên lửa lên quỹ đạo và những bước chuẩn bị cho kế hoạch này đã bước vào giai đoạn cuối cùng.
Tuyên bố này làm dấy lên các phỏng đoán rằng Bình Nhưỡng sẽ phóng tên lửa tầm xa vào đúng dịp kỷ niệm 70 năm thành lập Đảng Lao động Triều Tiên vào tháng 10 tới.
Theo Cơ quan Phát triển Hàng không Vũ trụ Quốc gia Triều Tiên, Bình Nhưỡng đang xúc tiến giai đoạn cuối cùng của kế hoạch phát triển một vệ tinh quan sát địa cầu mới để dự báo thời tiết.
Triều Tiên vừa đưa ra thông báo hoàn thành kế hoạch tái khởi động tổ hợp hạt nhân Yongbyon.
Cùng ngày, Hàn Quốc và Nhật Bản đã có phản ứng về vụ việc trên và kêu gọi Triều Tiên kiềm chế, tránh có những hành động khiêu khích. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 15 giờ của Truyền hình Công an Nhân dân. Những thông tin mới nhất.